Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an vừa bắt giữ đối tượng đâm trọng thương Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy vào sáng nay.
Do có mâu thuẫn cá nhân nên vào khoảng 7 giờ ngày 15 tháng 5, Võ Trọng Tối sinh năm 1958, trú tại phường Thủy Châu, thị xã Hương Thủy đến nhà ông Võ Đức Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu, đợi sẵn trước cổng nhà. Xe đó là không rõ là đó là đúng người nha.
Khi thấy nạn nhân đi bộ thể dục về, đối tượng đến gần giả vờ hỏi chuyện rồi dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào bụng nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng Võ Trọng Tối điều khiển xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thị xã Hương Thủy phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an phường Thủy Châu và các đơn vị liên quan nhanh chóng truy tìm vây bắt đối tượng.
Đến khoảng 8 giờ 50 phút cùng ngày, tổ công tác của công an thị xã Hương Thủy phát hiện đối tượng đang chạy xe trên đường cao tốc La Sơn Túy Loan ra hướng Quảng Trị nên đã nhanh chóng đuổi theo và bắt giữ thành công đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hương Thủy đã tiến hành bắt khẩn cấp và tạm giữ đối tượng Võ Trọng Tối về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Võ Thanh Kiệt về hành vi giết người và Lưu Nhật Huy về hành vi che giấu tội phạm.
Cả hai đối tượng cùng chú tại xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Thông tin ban đầu, trong lúc điều khiển xe tham gia giao thông, giữa Kiệt và Phạm Hoàng Kiên, chú huyện Chợ Mới xảy ra mâu thuẫn.
Vào chiều ngày 13 tháng 5, Kiệt đã chở Huy đến chặn đầu xe của Kiên, hai người tiếp tục xảy ra xô xát.
Kiệt dùng dao tự chế chém nhiều nhát khiến Kiên tử vong. Sau khi gây án, Kiệt đã trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5, Huy vừa trở về nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn Kiệt cũng bị bắt giữ ngay sau đó khi đang lẩn trốn tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới và thu hồi con dao gây án.
Sau 4 giờ truy nóng, tối qua lực lượng trinh sát hình sự công an thành phố.
Tỉnh Khánh Hòa đã bắt được đối tượng Đỗ Dương Linh, sinh năm 1993, trú tại tỉnh Bình Định.
Đây là đối tượng đã dùng dao khống chế cướp tài sản của một nữ chủ tiệm bán quần áo ở phường Cam Phú.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 14 tháng 5, một nữ chủ tiệm bán quần áo trên quốc lộ 1A ở phường Cam Phú đang bán hàng.
Thì có một nam thanh niên bịt khẩu trang vào hỏi mua hàng và dùng dao khống chế đe dọa.
Lợi dụng lúc tên cướp đang lục tìm tài sản, nữ chủ tiệm đã chạy ra bên ngoài kêu cứu, tên cướp đuổi theo kéo nạn nhân trở vào bên trong và tiếp tục khống chế.
Quá trình giằng co, thấy một số người dân xung quanh chạy đến, tên cướp đã nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an thành phố Cam Ranh khẩn trương có mặt tại hiện trường truy xét.
Đến 19 giờ tối cùng ngày, các trinh sát đã khoanh vùng được đối tượng đang ở trọ tại phường Cam Phú.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận chiếc vòng Linh cướp được sau đó đem bán được 7 triệu đồng cho một tiệm vàng trên địa bàn.
Thời gian gần đây, các vụ việc lừa đảo trên không gian mạng ngày càng nhiều với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Mới đây, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam đã phát đi cảnh báo người dùng về tình trạng các đối tượng lừa đảo.
Mạo danh hàng loạt ngân hàng gửi tin nhắn tới người dùng để chiếm đoạt tài sản.
Tài khoản quý khách sẽ bị ngừng giao dịch.
Vui lòng liên hệ theo website có dẫn sẵn đường link, là những tin nhắn giả mạo các ngân hàng thương mại mà chị Quyên thường xuyên nhận được thời gian qua.

Đại diện ngân hàng VPBank cho biết, ngân hàng thường không yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân qua các kênh như tin nhắn, email, phần mềm chat.
Do đó, việc xuất hiện các tin nhắn có nội dung này là điều bất thường, cần được xem xét một cách cẩn thận.
Cần một cái sự tham gia rất là quyết liệt của các bộ ban ngành vào vấn đề kiểm soát cái SMS giả.
Mà hiện nay đang nhắn dưới cái tên của ngân hàng nhưng đấy là giả mạo, lừa khách hàng và khách hàng bị mất tiền.
Thì tất nhiên là ngân hàng thì có rất nhiều cách về mặt ứng dụng trong vấn đề kiểm soát cái độ an toàn.
Cũng như là để đích danh cái khách hàng để truy cập.
Tuy nhiên là về mặt hạ tầng thì chúng ta cũng cần cái sự tham gia của các bộ ngành một cách gọi là quyết liệt hơn nữa.
Trong vấn đề là kiểm soát và bắt những cái nhóm tội phạm.
Trên thực tế, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng, các cơ quan, tổ chức, cá nhân cần có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội để tránh lộ lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập.
Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Những chương trình mà mang tính khuyến mại thì các cái ngân hàng bao giờ cũng là công khai.
Do đó thì không bao giờ được thực hiện ngay theo lập tức, không có gì khẩn cấp cả.
Thì bạn có thể kiểm tra lại bằng cách là một là liên hệ trực tiếp với các ngân hàng mà cung cấp cái dịch vụ chương trình khuyến mại đó.
Hay là đơn giản là chúng ta lên mạng, chúng ta dùng cái phần mềm ứng dụng tìm kiếm là Google.
Chúng ta hoàn toàn có thể search cái nội dung chúng ta vừa nghe được, tìm kiếm cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Thì nó có thực sự là có trên các cái địa chỉ website chính thức của ngân hàng hay không.
Các website chính thức của các tổ chức ngân hàng thường được sử dụng giao thức HTTPS và kết thúc bằng đuôi .vn.
Khi nhận được các tin nhắn, cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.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
Bên cạnh đó, cung cấp các bằng chứng đã có tới các cơ quan chức năng của Bộ Công an nơi gần nhất.
Đề nghị xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, phiên tòa cấp cao xét xử vụ Alibaba lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Đã bước vào phần tranh luận sáng nay ngày 15 tháng 5.
Viện Kiểm sát đề nghị bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty địa ốc Alibaba.
Đồng thời đề nghị chấp nhận kháng cáo tăng tiền bồi thường thiệt hại của 31 bị hại.
Viện kiểm sát xác định Luyện đã thành lập 22 công ty rồi bán các dự án không có thật.
Chiếm đoạt hơn 2.466 tỷ đồng của khách hàng.
Để thực hiện hành vi phạm tội, bị cáo dùng các thủ đoạn gian dối.
Thực hiện theo quy trình 5 bước.
Đầu tiên thu mua số lượng lớn đất nông nghiệp tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Chuyển nhượng cho các pháp nhân do mình thành lập để lập dự án ma.
Quảng cáo không đúng sự thật về dự án.
Ký các hợp đồng hợp tác phân phối dự án, sau đó chuyển nhượng cho khách hàng.
Để khách hàng tin tưởng, Luyện cam kết sẽ mua thuê lại đất họ đã mua với lãi suất cao.
Nhưng trên thực tế, toàn bộ diện tích đất trong các dự án đều là đất nông nghiệp.
Chưa được các cơ quan chức năng cấp phép dự án.

Bản án sơ thẩm tuyên lụy tù chung thân là tương xứng với hành vi.
Nên đề nghị cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Đối với bị cáo Võ Thị Thanh Mai, Viện Kiểm sát cho rằng tại tòa phúc thẩm.
Mai cam kết nộp lại số tiền hơn 12 tỷ đồng, rút ra từ tiền phạm tội mà có nhưng chưa thực hiện.
Nên không có tình tiết mới.
Viện kiểm sát đề nghị tòa y án sơ thẩm phạt 30 năm tù.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt đối với Nguyễn Thái Lực.
Nguyễn Thái Lĩnh và năm bị cáo khác từ 1 đến 3 năm tù, đề nghị y án đối với các bị cáo còn lại.
Tại phiên tòa sáng nay, tự bào chữa cho mình, Nguyễn Thái Luyện không xin giảm án cho bản thân.
Mà xin giảm nhẹ hình phạt cho nhân viên công ty Alibaba vì cho rằng họ chỉ thực hiện theo chỉ đạo của Luyện.
Sáng ngày 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử hai bị can.
Phạm Quang Vũ sinh năm 1972 và Phạm Thị Thu Thủy sinh năm 1972.
Thường trú tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hàng trăm nạn nhân trong 8 vụ lừa đảo do hai đối tượng Phạm Quang Vũ và Phạm Thị Thu Thủy gây ra.
Đã có mặt bên ngoài phòng xử án tại Tòa án Nhân dân tp Hcm từ rất sớm.
Theo hồ sơ vụ án, Phạm Quang Vũ là đối tượng từng bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Xử phạt 5 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm hai nghìn mười.
Sau khi mãn hạn tù, nhận thấy thị trường bất động sản đang nóng, Phạm Quang Vũ đã cùng em gái.
Là Phạm Thị Thu Thủy và một số đối tượng khác lập ra các chục dự án xây dựng nhà ở không có thật.
Tại xã Đông Thạnh và Nhị Bình thuộc huyện Hóc Môn, khiến hàng trăm người bị sập bẫy.
Chiếm đoạt số tiền hàng trăm tỷ đồng. Hành vi của nhóm đối tượng này thể hiện dấu hiệu lừa đảo có tổ chức.
Để trốn tránh nạn nhân, các đối tượng này nhiều lần di chuyển chỗ ở để không thể phát hiện.
Cho đến khi bị khởi tố bắt tạm giam, truy tố và đưa ra xét xử trước pháp luật.
Vào năm 2018, hàng trăm người dân đã gửi đơn tố cáo một đường dây lừa đặt cọc mua đất dự án ma.
Tại hai xã Đông Thạnh và Nhị Bình thuộc huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng số tiền lên đến cả trăm tỷ đồng.
Hàng trăm hộ dân đã nhiều lần kéo đến Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn để tố cáo các đối tượng Phạm Quang Vũ.
Phạm Thị Thanh Thủy về hành vi lừa đảo.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Tăng cường nắm tình hình tại cơ sở hoạt động ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là kiên quyết xử lý các quán bar, beer club có biểu hiện biến tướng.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương tại tp hcm đã lên danh sách.
Rà soát những cơ sở hoạt động kinh doanh có biểu hiện biến tướng để tập trung xử lý, không để phức tạp về an ninh trật tự.
Xử lý nghiêm các cơ sở có dấu hiệu tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Triệt xóa các tụ điểm có dấu hiệu hoạt động phạm tội về ma túy liên quan đến hoạt động kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường.
Các đơn vị địa phương là chủ động có kế hoạch giải quyết xử lý, phân loại.
Và xử lý đối với những đối tượng là có sử dụng chất ma túy để quản lý theo pháp luật.
Tham mưu cho các cấp đảng, chính quyền, rồi công tác đẩy mạnh công tác tuyên truyền, trong đó đặc biệt chú trọng đến các lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thì lực lượng công an sẽ cố gắng và tổ chức quản lý chặt chẽ hơn các ngành nghề kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố.
Thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tp hcm, các đơn vị nghiệp vụ và công an các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đã đồng loạt thực hiện các cuộc kiểm tra quán bar, vũ trường, karaoke.
Beer Club. Qua đó phát hiện nhiều cơ sở vi phạm hàng loạt quy định trong kinh doanh.
Cùng hàng trăm trường hợp dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an chính quyền địa phương có vai trò quan trọng trong công tác phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Trong việc quản lý nắm tình hình hoạt động các cơ sở này.
Theo quy định của Nghị định 96 thì trong đó có giao là trong thời hạn 5 ngày trước khi đi vào hoạt động thì cơ sở kinh doanh.
Phải photo cái danh sách người chịu trách.
Nhiệm về an ninh trật tự, rồi danh sách nhân viên và cái giấy chứng nhận đủ điều kiện an ninh trật tự.
Gửi cho lực lượng công an cơ sở tại địa bàn nơi cái cơ sở đặt địa chỉ kinh doanh.
Trên cơ sở các văn bản tài liệu mà các cơ sở gửi cho cảnh sát khu vực và công an phường.
Thì cảnh sát khu vực công an phường tiến hành khảo sát, lên sơ đồ.
Vẽ sơ đồ các cơ sở quán và tiến hành công tác quản lý.
Công an 21 quận huyện thành phố Thủ Đức tiếp tục thường xuyên bám sát cơ sở.
Nắm chắc tình hình để chủ động các phương án phòng ngừa, tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phổ biến các quy định về điều kiện an ninh trật tự đối với các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân cố tình vi phạm quy định về an ninh trật tự.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan có liên quan để kịp thời nắm tình hình và đề xuất phương hướng xử lý phù hợp.
Các đồng chí đến, các đồng chí xác định là đối tượng nó có biểu hiện nghi vấn về sử dụng trái phép các chất ma túy hoặc đối tượng nghi nghiện.
Trấn áp các cái đối tượng mà nó manh động, rồi nó có tàng trữ các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Việc thực hiện hiệu quả đồng bộ các giải pháp trong công tác quản lý các cơ sở kinh doanh có điều kiện và an ninh trật tự của lực lượng công an.
Sẽ góp phần kiềm chế tội phạm, tệ nạn xã hội, phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh triệt xóa, ngăn chặn các loại tội phạm.
Lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để vi phạm pháp luật, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn tp Hcm.
Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5, tại trường Trung học cơ sở Nhuận Đức, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đội Cảnh sát Giao thông Trật tự Công an huyện Củ Chi triển khai thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trước cổng trường.
Và tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho học sinh, giáo viên của trường.
Từ sáng sớm.
Họ vào dòng người xe tấp nập của phụ huynh học sinh đưa con đến trường.
Là hình ảnh những cảnh sát giao thông hướng dẫn điều tiết giao thông khu vực cổng trường.
Nhằm đảm bảo trật tự giao thông và an toàn cho phụ huynh, học sinh và giáo viên khi đến trường.
Đây là hoạt động thường xuyên của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện.
Nhằm thực hiện chương trình phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trong việc tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Vận động quần chúng nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn huyện Củ Chi.
Giúp cho chúng con nâng cao được ý thức để khi tham gia giao thông, tạo nhiều chương trình hay.
Em là một học sinh, em sẽ cố gắng chấp hành đúng luật giao thông khi đi học.
Và sẽ nhắc nhở các bạn cùng chung tay chấp hành luật giao thông.
Qua cái việc thực hiện ký kết thì nhà trường cũng như là.
Giáo viên, học sinh là sẽ nắm bắt nhiều hơn, được nhiều kiến thức hơn nữa.
Trong cái việc mà tham gia giao thông đường bộ.
Sắp tới đây và những năm học tiếp theo thì nhà trường vẫn tiếp tục.
Tại vì mỗi năm là sẽ có một thế hệ học sinh khác vào trường.
Thì nhà trường vẫn tiếp tục mời các anh công an đến trường.
Để mà hướng dẫn các em về luật an toàn giao thông đường bộ.
Buổi tuyên truyền, giáo viên học sinh nhà trường được tìm hiểu về luật giao thông đường bộ.
Các em học sinh được tặng mũ bảo hiểm và tham gia những câu trả lời trắc nghiệm.
Có phần thưởng về an toàn giao thông, tạo không khí hào hứng sôi nổi cho các em học sinh.
Đến nay, Công an huyện Củ Chi đã thực hiện chương trình tuyên truyền này.
Cho gần 20 trường học trên địa bàn huyện.
Và vào ngày 8 tháng 5, Công an huyện Củ Chi phối hợp với các trường trung học phổ thông Phú Hòa.
Nhân Tây, Tiểu học Liên minh Công nông tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp.
Thực hiện mô hình cổng trường an toàn giao thông năm 2022.
Sau cái buổi lễ ký kết thì bên chỗ của công an sẽ phối hợp với lại các lực lượng công an xã.
Thị trấn cũng như là các trường học cũng như là các tổ chức chính trị xã hội.
Mặt trận Tổ quốc xã sẽ thành lập một cái tổ là chúng ta sẽ thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường mà xung quanh các khu vực của trường học, cũng như là sẽ xử lý các điểm.
Giữ xe trước cổng trường. Ngoài ra thì còn phối hợp với lại nhà trường sẽ thành lập một cái đội hình.
Phản ứng nhanh để điều tiết giao thông vào các khung giờ cao điểm tan trường.
Ngoài ra thì bên chỗ công an huyện cũng sẽ tổ chức cho nhà trường, tổ chức cho các em học sinh.
Và giáo viên cũng như là phụ huynh học sinh ký cam kết trong việc thực hiện đảm bảo an toàn giao thông.
Thời gian tới, Công an huyện Củ Chi cùng các ngành liên quan sẽ tiến hành sơ kết đánh giá.
Kết quả thực hiện mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Nhằm triển khai nhân rộng mô hình ở các trường học khác trên địa bàn huyện trong những năm học sau.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo gửi Ban Thường vụ Thành ủy liên quan đến kết quả.
Thực hiện chỉ thị 18 về lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện dự án vành đai 3 trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phấn đấu đưa dự án Vành đai 3 là dự án kiểu mẫu trong công tác bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư trên địa bàn.
Đến thời điểm này, tiến độ thực hiện các dự án thành phần trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Theo nghị quyết 105 của Chính phủ, cũng như kế hoạch phối hợp của 4 địa phương mà vành đai 3 đi qua.
Các sở ngành địa phương đã tập trung phối hợp, góp ý để đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án, đảm bảo trách nhiệm.
Và nêu rõ quan điểm xử lý theo chức năng, đúng thời hạn yêu cầu của cơ quan, đơn vị chủ trì.
Không đùn đẩy các công việc thuộc thẩm quyền quản lý lên cơ quan cấp trên hoặc cơ quan khác.
Và cử cán bộ công chức tham gia xuyên suốt trong quá trình thực hiện dự án.
Đáng chú ý, Thành phố Hồ Chí Minh đã cụ thể hóa kết luận 14 của Bộ Chính trị về chủ trương khuyến khích.
Và bảo vệ cán bộ năng động sáng tạo vì lợi ích chung để tham mưu, đề xuất cơ chế khuyến khích cán bộ.
Người đứng đầu các sở ngành địa phương, chủ đầu tư năng động sáng tạo trong giải quyết nhanh hồ sơ.
Thủ tục hành chính liên quan đến dự án, chủ động tìm tòi, áp dụng sáng kiến, giải pháp mang lại hiệu quả cho dự án vành đai 3.
Đồng thời, xử lý nghiêm việc lợi dụng chủ trương này để thực hiện hoặc bao che hành vi vụ lợi, tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Quá trình triển khai dự án, về giải pháp nguồn vốn kịp thời xuyên suốt, Thành phố Hồ Chí Minh đã báo cáo và được Trung ương quan tâm.
Bố trí gần 19.500 tỷ đồng, đáp ứng theo yêu cầu tiến độ thực hiện dự án.
Về bồi thường, hỗ trợ tái định cư, Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng kế hoạch chi tiết, hướng dẫn thành phố Thủ Đức và các huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Thủ tục điều chỉnh kế hoạch sử dụng đất, thu hồi đất, lập thẩm định phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án.
Đồng thời, rà soát các đồ án quy hoạch có liên quan đến dự án vành đai 3 để điều chỉnh nếu có.
Điều chỉnh quy hoạch đô thị các khu vực lân cận vành đai 3 nhằm tạo lợi thế khai thác quỹ đất.
Trong đó, đảm bảo kế hoạch bàn giao 70% mặt bằng trước ngày 30 tháng 6 và 100% trước ngày 31 tháng 12.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 24 quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, mức lương cơ sở 1.800.000 đồng một tháng sẽ áp dụng cho 9 nhóm đối tượng.
Nghị định quy định mức lương cơ sở áp dụng đối với cán bộ, công chức, viên chức, người hưởng lương, phụ cấp và.
Người lao động, gọi chung là người hưởng lương phụ cấp, làm việc trong các cơ quan tổ chức, đơn vị sự nghiệp của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức chính trị xã hội và hội được ngân sách nhà nước hỗ trợ kinh phí hoạt động ở trung ương, ở tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, cấp tỉnh.
Ở huyện, quận, thị xã, thành phố thuộc tỉnh, thành phố thuộc thành phố trực thuộc trung ương cấp huyện, ở xã, phường, thị trấn cấp xã.
Ở đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt và lực lượng vũ trang.
Nghị định nêu rõ mức lương cơ sở dùng làm căn cứ tính mức lương trong các bảng lương, mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác theo quy định của pháp luật đối với các đối tượng quy định.
Tính mức hoạt động phí, sinh hoạt phí theo quy định của pháp luật, tính các khoản trích và các chế độ được hưởng lương theo mức lương cơ sở.
Bộ Tài chính vừa đề xuất đưa sữa, nước rau quả ra khỏi danh mục đối tượng chịu thuế tiêu thụ đặc biệt, đồng thời bổ sung đồ uống có đường vào danh sách này.
Bộ Tài chính giải trình, việc bổ sung thu thuế tiêu thụ đặc biệt đối với đồ uống có đường là thực hiện theo đúng chủ trương nhà nước đã nêu tại các nghị quyết 07, nghị quyết 20.
Các tổ chức quốc tế về bảo vệ sức khỏe cộng đồng, Bộ Y tế đều khuyến nghị áp dụng thuế tiêu thụ đặc biệt đối với đồ uống có đường, góp phần giảm tiêu dùng sản phẩm này.
Vì vậy, Bộ Tài chính đề nghị giữ nguyên đề xuất bổ sung đồ uống có đường vào đối tượng chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Hàng nghìn doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Vừa làm đơn gửi Thủ tướng mong nghị định mới về xăng dầu sớm được sửa đổi và ban hành.
Nguyên nhân bởi Nghị định số 95 2021 bộc lộ nhiều hạn chế nên đã tác động tiêu cực đến hoạt động của doanh nghiệp bán lẻ.
Các doanh nghiệp cho rằng nghị định này được xây dựng luôn có lợi cho doanh nghiệp đầu mối.
Cụ thể, trước khi xăng giảm giá hơn 1.300 đồng một lít vừa qua, các doanh nghiệp đầu mối đã tăng chiết khấu lên 1.000 đến 1.200 đồng một lít để xả hàng giảm lỗ.
Và kêu gọi các doanh nghiệp bán lẻ mua hàng để giảm lỗ.
Khi giá có xu hướng điều chỉnh tăng thì họ giảm chiết khấu xuống sấp xỉ 0 đồng và bán hạn chế, bán theo tiến độ, thậm chí là thông báo hết hàng.
Nhưng ngay sau khi điều chỉnh tăng giá xong, được hưởng tranh lệch xong thì họ báo có hàng và bán tự do.
Điều này khiến các doanh nghiệp bán lẻ thua thiệt và luôn ở thế bị động về nguồn hàng, về lợi ích.
Từ đó liên tục xảy ra các xung đột lợi ích giữa doanh nghiệp đầu mối và doanh nghiệp bán lẻ mà lẽ ra về nguyên tắc.
Nghị định phải tạo ra được sự công bằng và điều tiết, tạo ra sự ổn định chặt chẽ, nhịp nhàng giữa các mối quan hệ này của các chủ thể tham gia trên thị trường.
Với điều kiện thời tiết thuận lợi, các trà vải thiều sinh trưởng khỏe mạnh và phát triển tốt, cho dự kiến thu hoạch trên 180.000 tấn.
Đến thời điểm này, hơn 200 thương nhân Trung Quốc đã đăng ký đến Bắc Giang khảo sát, ký kết hợp đồng thu mua vải thiều.
Theo Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến.
Thương mại Bắc Giang, Sở Công Thương Bắc Giang, sau hai đợt phê duyệt hồ sơ, đến nay hơn 200 thương nhân Trung Quốc đã đăng ký nhập cảnh vào Việt Nam và đến Bắc Giang giám sát vùng nguyên liệu, ký kết các hợp đồng thu mua vải thiều.
Danh sách các thương nhân Trung Quốc đã được Công an tỉnh Bắc Giang gửi đến Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an để làm các thủ tục cấp phép nhập cảnh.
Dự kiến cuối tháng 5, các thương nhân Trung Quốc sẽ bắt đầu nhập cảnh sang Bắc Giang để tham gia tiêu thụ vải thiều chín sớm.
Vào những ngày này, các nhà vườn trên địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tất bật dọn dẹp, sửa chữa, thiết kế, trang trí lại các hạng mục trong vườn cho mới đẹp để chuẩn bị mùa du lịch sinh thái vườn.
Ghi nhận tại xã Bình Lộc, nơi có nhiều điểm đến du lịch sinh thái vườn nhất thành phố Long Khánh.
Tổ hợp tác vườn sinh thái xã Bình Lộc có 17 thành viên, 14 điểm vườn với 94 nhà vườn tổ chức thực hiện chuỗi liên kết du lịch vườn với tổng diện tích khoảng 250 ha.
Để chuẩn bị cho mùa du lịch sinh thái năm nay, tại điểm du lịch vườn Út Tiêu, ấp Cây Gia, xã Bình Lộc, đã hơn 10 ngày qua, không khí ở vườn khá nhộn nhịp khi toàn bộ đang được dọn dẹp, sơn sửa lại và đầu tư thêm một số tiểu cảnh tạo điểm nhấn cho khu vườn để du khách chụp ảnh lưu niệm.
để chuẩn bị cho mùa du lịch sinh thái ấp cây gia xã bình lộc đã hơn mười ngày qua không khí ở vườn khá nhộn nhịp khi toàn bộ đều tham gia đebe nhập tổ chức thực hiện chuỗi liên kết du lịch vườn xã bình lộc

Bên tôi còn có thêm các dịch vụ như là nấu ăn, các trò chơi dân gian.
Dự kiến khoảng giữa tháng 6 tới, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai sẽ tổ chức lễ hội trái cây.
Để các nhà vườn có cơ hội kết nối với du khách.
Chính quyền địa phương luôn quan tâm tạo điều kiện cho các nhà vườn phát triển du lịch.
Cụ thể, đầu tư các tuyến đường giao thông để kết nối vào các nhà vườn.
Tới đây, chính quyền địa phương tiếp tục phối hợp tổ chức lớp tập huấn về kỹ thuật chế biến các món ăn cho các nhà vườn.
Giúp cho các nhà vườn có thêm các kỹ năng trong việc đón tiếp khách du lịch.
Cũng như phục vụ khách tham quan trong điều kiện tốt nhất.
Vay vốn du lịch vườn là có quỹ hỗ trợ nông dân là đã giải ngân 500 triệu.
Qua đó thì bà con trong tổ hợp tác đã chỉnh sửa rồi các cái chòi, rồi các cái vật tư để chuẩn bị cho cái vụ mùa mới và để cho tham quan, cho bà con tham quan tại địa phương.
Ngoài ra, các chủ vườn sinh thái khác trên địa bàn thành phố Long Khánh cũng đang tập trung để chăm sóc vườn cây.
Áp dụng quy trình sản xuất an toàn, ưu tiên áp dụng các biện pháp sinh học trong chăm sóc vườn.
Để đảm bảo chất lượng sản phẩm mùa trái cây.
Năm nay, tại vườn du lịch Hai Phương, phường Bảo Vinh, rộng hơn 2 hecta, trồng các loại trái cây như măng cụt, chôm chôm, sầu riêng.
Ngoài ra, khi mùa trái cây kết thúc, anh Phước còn trồng các loại trái cây khác như mít, bưởi, cam, ổi, cóc có quanh năm.
Để cho du khách trải nghiệm và thưởng thức các loại trái cây nổi tiếng của địa phương kết hợp với nhà hàng ẩm thực phục vụ du khách khi đến vườn.
Mùa trái cây sắp tới thì đã trúng mùa rồi thì tất cả các người nông dân cũng mong là trúng.
Thì được giá chứ không phải là trúng mùa mất giá nữa.
Và lượng khách du lịch năm nay thì riêng cá nhân của tôi cũng như là của tổ hợp tác du lịch thành phố Long Khánh thì mong là lượng khách du lịch sẽ đổ về và trải nghiệm nhiều hơn năm ngoái.
Để du lịch sinh thái vườn phát triển bền vững trong thời gian tới, các nhà vườn sẽ tập trung kết nối với Hiệp hội Du lịch tỉnh Đồng Nai và các đơn vị lữ hành.
Để từ đó thu hút được du khách và quảng bá cho du lịch của địa phương.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, thành phố Hội An tổ chức lại việc kiểm soát vé tham quan khu phố cổ.
Đây là vấn đề nhận được sự quan tâm của dư luận xã hội khi kế hoạch được ban hành cách đây gần một tháng với những ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên, thực tế triển khai đã được thành phố Hội An điều chỉnh trên cơ sở lấy ý kiến người dân, doanh nghiệp lữ hành và lắng nghe ý kiến các bên liên quan.
Hội An sáng ngày 15 tháng 5, không có việc phân luồng lối đi riêng cho du khách và lối đi cho người dân khi vào phố cổ như phương án đã.
Ra ban đầu, việc kiểm soát chỉ nhắm đến đối tượng khách đoàn.
Theo đó, thành phố sẽ cấm xe ô tô trên 15 chỗ vào trung tâm.
Xe phải đổ ở bên ngoài, cách phố cổ hơn 1 km.
Tại đây hai quầy bán vé mới đã được dựng lên.
Mỗi nơi có nhân viên bán vé, hướng dẫn các đoàn khách xuống xe mua vé tham quan.
Theo ghi nhận trong sáng ngày 15, chưa có khách đoàn vào hai bến xe này.
Tuy nhiên, tại các lối vào khu vực phố cổ, lực lượng hướng dẫn kiểm soát quản lý vé được tăng cường.
Để hướng dẫn khách mua vé.
Không đi vào các lối kiệt hẻm.

Phố cổ là phải mua vé để đóng góp cho sự bảo tồn của lịch sử, sự bảo tồn của những cái nhà cổ. Khách đoàn hưởng ứng bởi thực tế việc thu vé đã được triển khai gần 30 năm qua.
Còn đối với những người dân, những du khách vào Hội An chỉ để giải khát thư giãn như thế này.
Thì tâm lý cũng rất thoải mái với cách thức mà thành phố triển khai như hiện nay.
Bây giờ chính sách thì đổi lại là chỉ có thu khách đoàn không ấy thì tụi em cũng thấy là thoải mái hơn.
Với lại là kiểu vào đây mình cũng không còn phải trả tiền vé gì ấy.
Thì đi chơi nó cũng sẽ thoải mái.
Còn khách đi lẻ là đi theo nhóm gia đình này khác với mục đích tham quan.
Chúng tôi sẽ mời anh mua thì thôi, anh mua thì tốt, còn không không mua thì thôi, sẽ mời.
Còn khách đi vào với mục đích khác, ví dụ như đi vào trong đó để ăn tối.
Vào trong đó để uống cà phê, vào trong đó có thể là chụp hình cưới.
Thì không phải mua vé, không ai yêu cầu cái đó, không có cái chuyện là nhận diện người Hội An.
Nguồn thu từ việc bán vé được thành phố Hội An sử dụng cho công tác trùng tu, bảo tồn và phát huy giá trị khu phố.
Đầu tư các sản phẩm văn hóa nghệ thuật và đảm bảo an ninh trật tự, chỉnh trang mỹ quan đô thị, vệ sinh môi trường, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Việc siết chặt thu vé sẽ phần nào giải quyết được tình trạng thất thoát vé từ nhiều năm qua, khiến doanh thu bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vấn đề này được Hội An triển khai trên cơ sở cân nhắc, lắng nghe mọi ý kiến để không ảnh hưởng hình ảnh của một Hội An nhân tình thuần hậu.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, các vụ việc liên quan đến lừa đảo trên không gian mạng ngày càng nhiều với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Mới đây, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam đã phát đi cảnh báo người dùng về tình trạng các đối tượng lừa đảo mạo danh hàng loạt ngân hàng.
Gửi tin nhắn tới người dùng để chiếm đoạt tài sản.
Tài khoản quý khách sẽ bị ngừng giao dịch, vui lòng liên hệ theo website có dẫn sẵn đường link. Là những tin nhắn giả mạo các ngân hàng thương mại mà chị Quyên thường xuyên nhận được thời gian qua.
Thực ra thì Quyên đã nhận được không chỉ một đâu mà rất là nhiều các tin nhắn từ giả danh á, từ phía ngân hàng.
Nhưng mà họ gửi kèm theo một cái nội dung.
Là tài khoản của bạn đang tiêu dùng tại nước ngoài, và nếu như đúng thì bạn hãy click vào cái đường link bên dưới và họ gửi kèm trong cái tin nhắn của mình luôn.
thực ra thì trong những cái tin nhắn đó có những ngân hàng mà mình chưa mở tài khoản tại ngân hàng đó bao giờ
Có những ngân hàng mà mình chưa mở tài khoản tại ngân hàng đó bao giờ. Thực sự mình chưa mở tài khoản nhưng mà mình vẫn nhận được những cái tin nhắn lừa đảo kiểu như vậy.
Việc hàng loạt ngân hàng bị mượn tên để thực hiện trò lừa đảo tiếp tục gia tăng trở lại trong thời gian gần đây và ngày càng tinh vi hơn.
Theo đại diện ngân hàng VPBank.
Ngân hàng thường không yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân qua các kênh như tin nhắn, email, phần mềm chat.
Do đó, việc xuất hiện các tin nhắn có nội dung này là điều bất thường, cần được xem xét một cách cẩn thận.
Cần một cái sự tham gia rất là quyết liệt của các bộ ban ngành vào vấn đề kiểm soát cái SMS giả.
Mà hiện nay đang nhắn dưới cái tên của ngân hàng nhưng đấy là giả mạo, lừa khách hàng và khách hàng bị mất tiền.
Thì tất nhiên là.
Ngân hàng thì có rất nhiều cách về mặt ứng dụng trong vấn đề kiểm soát cái độ an toàn cũng như là để đích danh cái khách hàng để truy cập.
Tuy nhiên là về mặt hạ tầng thì chúng ta cũng cần cái sự tham gia của các bộ ngành một cách gọi là quyết liệt hơn nữa.
Trong vấn đề là kiểm soát và bắt những cái nhóm tội phạm.
Trên thực tế, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng.
Các cơ quan, tổ chức, cá nhân cần có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội để tránh lộ lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập.
Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Những chương trình mà mang tính khuyến mại thì các cái ngân hàng bao giờ cũng là công khai.
Do đó thì không bao giờ được thực hiện ngay theo lập tức, không có gì khẩn cấp cả.
Thì bạn có thể kiểm tra lại bằng cách là một là liên hệ trực tiếp với các ngân hàng mà cung cấp cái dịch vụ chương trình khuyến mại đó.
Hay là đơn giản là chúng ta lên mạng, chúng ta dùng cái phần mềm ứng dụng tìm kiếm là Google.
Chúng ta hoàn toàn có thể search cái nội dung chúng ta vừa nghe được, tìm kiếm cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Thì nó có thực sự là có trên các cái địa chỉ website chính thức của ngân hàng hay không.
Các website chính thức của các tổ chức ngân hàng.
Thường được sử dụng giao thức HTTPS và kết thúc bằng đuôi .vn.
Khi nhận được các tin nhắn, cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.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
Bên cạnh đó, cung cấp các bằng chứng đã có tới các cơ quan chức năng của Bộ Công an nơi gần nhất.
Đề nghị xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Parkson Hùng Vương Plaza do Parkson Việt Nam vận hành từ năm 2000.
Và là một trong những trung tâm thương mại lớn nhất thời kỳ đầu của Bắc Sinh.
Sau khi đi vào hoạt động, trung tâm này liên tục thua lỗ.
Và đã đóng cửa từ cuối năm ngoái.
Sau khi lấy lại mặt bằng cho thuê từ Bác Sinh.
Chủ đầu tư Việt Nam đã quyết định khai thác và cho hồi sinh trung tâm mua sắm Hùng Vương Plaza.
Tọa lạc tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đại diện chủ đầu tư, Parkson Việt Nam đã nợ tiền thuê mặt bằng một năm.
Khi thấy doanh nghiệp khó có khả năng trả nợ.
Phía chủ đầu tư quyết định thu hồi mặt bằng và cho giãn nợ.
Thay vì tìm đối tác thuê khác.
Chủ đầu tư đã chi thêm hàng trăm tỷ đồng.
Và đang cải tạo nơi này theo diện mạo mới.
Dù trung tâm thương mại Hùng Vương Plaza dự kiến phải đến tháng 8 năm 2023 mới đi vào hoạt động.
Nhưng cho đến nay, tỷ lệ cho thuê đã ký đạt trên 80%.
Chủ đầu tư tự tin sẽ thổi làn gió mới vào mô hình kinh doanh trung tâm thương mại mới.
Bất chấp bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Kinh doanh trung tâm thương mại tp hcm đang trong giai đoạn chuyển giao.
Gắn với sự thay đổi mua sắm nhanh chóng của người dùng.
Cùng với đó, ảnh hưởng của thương mại điện tử.
Khi lượng khách đến các trung tâm mua sắm thưa dần.
Sau sự thất bại của Parkson.
Cũng như các nhà bán lẻ trong nước những bài học quý giá.
Trung tâm thương mại hiện đại không chỉ là nơi mua sắm.
Mà còn đáp ứng các nhu cầu vui chơi giải trí.
Và quan trọng là phải có mức giá phù hợp.
Thưa quý vị, theo phương án của Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
vừa đồng ý từ năm học tới hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Các trường đại học được tăng học phí theo lộ trình của Nghị định 81/2021 của Chính phủ.
Như vậy năm học tới, nhiều ngành, nhóm ngành.
Ở một số trường đại học công lập tại thành phố Hồ Chí Minh có mức học phí rất cao.
Mức trần học phí năm học tới của các trường đại học công lập.
Chưa tự đảm bảo chi thường xuyên là từ 13,5 đến 27,6 triệu đồng mỗi năm học 10 tháng.
Tùy khối ngành.
Còn các trường đại học đảm bảo chi thường xuyên được thu mức tối đa bằng hai lần mức trên.
Khoảng từ 27 đến 55,2 triệu đồng.
Những trường tự đảm bảo chi thường xuyên và chi đầu tư được thu cao nhất gấp 2,5 lần.
Tương đương từ 33,75 đến 71,76 triệu đồng mỗi năm học.
Tuy nhiên, mỗi trường đại học hiện có nhiều chương trình đào tạo khác nhau.
Nên học phí cũng khác nhau.
Trong đó ngoài hệ đại trà, có nhiều ngành nhóm ngành học phí rất cao.
Lên đến hàng trăm triệu đồng mỗi năm học, nhất là những trường tự chủ.
Như trường Đại học Bách Khoa, dự kiến mức học phí trung bình năm học tới là 30 triệu đồng mỗi năm.
Đối với sinh viên hệ đại trà, tăng 2,5 triệu đồng so với năm trước.
Nhóm ngành có học phí 80 triệu đồng mỗi năm, áp dụng sinh viên có chương trình chất lượng cao tiên tiến.
Tăng 8 triệu đồng.
Chương trình dạy hoàn toàn bằng tiếng Anh.
Từ 2 đến 2,5 học đầu tại trường ở thành phố Hồ Chí Minh và học phí khoảng 40 triệu đồng mỗi học kỳ.
Học phí khoảng từ 566 đến 807 triệu đồng mỗi năm.
Liên quan đến công tác thu hồi đất, thực hiện dự án vành đai 3 trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh.

Đề nghị Đảng ủy Sari xem xét kỷ luật chi bộ, cấp ủy chi bộ và đảng viên liên quan.
Tại công ty cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn vì không hợp tác.
Giao hơn 14,2 hecta đất triển khai dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể trên địa bàn huyện Bình Chánh hiện có khoảng 142.024,7 m2.
Do Công ty Cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn đang tạm quản lý sử dụng thuộc ranh giới dự án.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh.
Lãnh đạo công ty cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn không hợp tác, không chịu bàn giao đất.
Dù các cơ quan chức năng đã vận động thuyết phục.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này vẫn không chấp hành và đưa ra nhiều yêu sách bất hợp lý.
Không đúng quy định pháp luật.
Theo ban chỉ huy, hành vi trên của tập thể lãnh đạo công ty cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn.
Đã có dấu hiệu vi phạm quy định của Ban Chấp hành Trung ương về kỷ luật tổ chức Đảng.
Đảng viên vi phạm.
Do đó, Thường trực Ban Chỉ huy dự án, Sở Tài nguyên Môi trường đề nghị.
Đảng ủy Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn kiểm tra dấu hiệu vi phạm.
Và xem xét xử lý kỷ luật đối với chi bộ, cấp ủy chi bộ và các đảng viên có liên quan.
Tại Công ty Cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn theo đúng quy định.
Dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh dài hơn 76 km.
Với tổng mức đầu tư 75.300 tỷ đồng đi qua thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án có chiều dài khoảng 47,51 km.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức, huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Diện tích đất phục vụ dự án là 410 ha với 1.738 hộ bị ảnh hưởng.
Dự toán chi phí bồi thường hỗ trợ khoảng 18.906 tỷ đồng.
Đây cũng là đường vành đai đô thị được quy hoạch nằm trong mạng lưới đường bộ cao tốc.
Thuộc nhóm dự án quan trọng quốc gia và được ưu tiên đầu tư giai đoạn hai nghìn.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Định Quán.
Khu bảo tồn văn hóa thiên nhiên Đồng Nai, Chi cục Thủy sản tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức chi trả tiền hỗ trợ mua ngư cụ đánh bắt thủy sản.
Trong đợt này, xã Thanh Sơn có 9 hộ được nhận tiền hỗ trợ mua ngư cụ.
Thác đánh bắt thủy sản trên khu vực lòng hồ Trị An theo quyết định 81 của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Với số tiền trên 230 triệu đồng.
Cũng trong đợt này, 11 hộ dân tại xã Phú Cường, Định Quán cũng được nhận tiền hỗ trợ mua ngư cụ đánh bắt.
Với tổng số tiền là 385 triệu đồng.
Được biết trong đợt 1 năm 2023, toàn huyện có 187 hộ dân tại các xã Phú Ngọc, La Ngà, Thanh Sơn, Phú Cường, Ngọc Định và Túc Trưng.
Được Ủy ban Nhân dân Đồng Nai hỗ trợ tiền mua ngư cụ để chuyển đổi nghề đánh bắt thủy sản trên hồ Trị An với tổng số tiền 6,3 tỷ đồng.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Nghị định số 18/2023 mới được Chính phủ thông qua có hiệu lực từ ngày 20 tháng 6 năm 2023.
Về việc sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 40/2018 về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Qua đó, nhằm nâng cao tính khả thi, hiệu quả của cơ chế quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Cũng như điều kiện đối với người tham gia bán hàng đa cấp tại Việt Nam.
Theo đó, Nghị định 18 có một số điểm mới đáng lưu ý, như việc quy định doanh nghiệp bán hàng đa cấp phải đảm bảo tối thiểu 20% doanh thu bán hàng đa cấp.
Trong một năm tài chính là doanh thu từ khách hàng, không phải là người tham gia bán hàng đa cấp.
Ngoài ra, Nghị định 18 còn bổ sung điều kiện đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Đối với tổ chức đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp là doanh nghiệp có nhà đầu tư nước ngoài hoặc tổ chức kinh tế.
có khu vực đa cấp
Đầu tư nước ngoài là chủ sở hữu hoặc thành viên hoặc cổ đông.
Theo đó, tất cả trường hợp trên phải có thời gian hoạt động bán hàng đa cấp trong thực tế tối thiểu là 3 năm liên tục ở một nước vùng lãnh thổ trên thế giới.
Bên cạnh đó, hoạt động bán hàng đa cấp cũng thuộc phạm vi hoạt động phân phối bán lẻ, nên các doanh nghiệp có cổ đông hay chủ sở hữu là nhà đầu tư nước ngoài.
Sẽ phải tuân thủ Nghị định 09/2019.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, những quy định này sẽ thúc đẩy hoạt động bán hàng đa cấp phát triển đúng bản chất của hoạt động phân phối bán lẻ.
Đưa hàng hóa đến tay người tiêu dùng thay vì chỉ tiêu dùng trong nội bộ hệ thống người tham gia.
Qua đó, giúp sàng lọc các nhà đầu tư nước ngoài có kinh nghiệm hoạt động bán hàng đa cấp trước khi vào thị trường Việt Nam, giúp giảm nguy cơ lừa đảo trên quy mô lớn.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC Doãn Hữu Đoàn mới đây đã đệ đơn từ nhiệm lên Đại hội đồng cổ đông và Hội đồng Quản trị tập đoàn này.
Đề nghị thôi giữ các chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và người phụ trách quản trị.
Theo đó, lý do được ông Doãn Hữu Đoàn đưa ra vì công việc cá nhân.
Như vậy, sau khi đơn từ nhiệm của ông Doãn Hữu Đoàn chính thức được chấp thuận, Hội đồng quản trị của FLC sẽ còn 4 thành viên.
Bao gồm ông Lê Bá Nguyên, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Bà Vũ Đặng Hải Yến, Phó Chủ tịch Thường trực và các thành viên là ông Lê Thái Sâm và bà Trần Thị Hương.
Tuy nhiên, dù rút khỏi FLC, nhưng ông Doãn Hữu Đoàn vẫn đảm nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Bamboo Airways.
Nhiệm kỳ 2019-2024 và là Phó Tổng Giám đốc thường trực tại đơn vị này.
Trước đó, Hội đồng Quản trị FLC cũng thông qua hợp đồng nguyên tắc về việc chuyển nhượng 401,5 triệu cổ phần Bamboo Airways.
Thuộc sở hữu của tập đoàn FLC.
Cho ông Lê Thái Sâm, thành viên Hội đồng Quản trị của FLC vào ngày 8 tháng 5.
Điều này đồng nghĩa với việc tập đoàn FLC đang thoái hóa vốn hoàn toàn khỏi Bamboo Airways.
Đưa hai đơn vị này trở thành hai pháp nhân hoạt động độc lập.
Tính tới cuối năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 3.200 cơ sở lưu trú du lịch các loại.
Tương ứng với hơn 65.000 phòng đủ điều kiện kinh doanh.
Sở Du lịch thành phố đánh giá thị trường lưu trú gặp một số thách thức nhất định.
Đặc biệt với phân khúc khách sạn từ 1 đến 3 sao.
Tuy nhiên, thị trường này vẫn đang kỳ vọng vào sự hồi phục khi chuẩn bị bước vào cao điểm nghỉ dưỡng hè 2024.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đến thời điểm cuối năm 2022, số lượng khách sạn từ 1 đến 5 sao giảm hơn 10% so với năm 2021.
Tập trung ở đối tượng khách sạn từ 1 đến 3 sao.
Mặt tích cực là Sở Du lịch tp hcm thống kê.
Với hệ thống khách sạn từ 4 đến 5 sao trên địa bàn trong năm qua.
Công suất bán buồng phòng bình quân đạt từ 75% trở lên.
Ổn định về tình hình kinh doanh và doanh thu của cả năm.
Sở dĩ nhóm này có nguồn bút ổn định là đến từ nguồn khách chuyên gia, khách MICE đến thành phố đều đặn.
Điều này định hướng cho các cơ sở linh hoạt công năng phòng để thu hút nhiều nguồn khách khác.
Và để mà khôi phục lại thì cũng sẽ cần rất nhiều thời gian.
Nhưng mà những thị trường mà có khách Việt rất là đông như là Hồ Tràm chẳng hạn đi.
Hoặc là những thị trường có những cái nguồn khách đa dạng khác như Hồ Chí Minh và Hà Nội nè.
Có khách công vụ và khách lưu trú dài hạn thì vẫn đang được công suất rất là tốt.
Cho nên là lời khuyên cho các cái doanh nghiệp trong giai đoạn này là mình nên tận dụng cái thời cơ này.
Để mà mình xem xét để trở lại mô hình kinh doanh cho nó phù hợp với lại cái xu hướng thị hiếu của khách Trung Quốc trong thời gian tới.
Cũng như là mình phải tìm kiếm lại cái giải pháp để giúp cho cái dự án của mình nó phát triển một cách bền vững hơn trong dài hạn.
Điểm tích cực cho thị trường lưu trú thành phố Hồ Chí Minh là đang đón đầu dòng khách du lịch.
Đặc biệt khi chính sách thị thực cởi mở hơn từ ngày 15 tháng 3 vừa qua.
Đồng thời đánh giá chung tại khu vực châu Á, các cơ sở lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh có lợi thế về chi phí vận hành.
Mang lại cơ hội tạo doanh thu cao khi lượng booking tăng lên trong mùa hè này.
Ngành lưu trú đã có giai đoạn trầm lắng sau 2 năm bị ảnh hưởng tiêu cực bởi đại dịch.
Tuy nhiên cũng qua giai đoạn đó, chi phí vận hành buồng phòng booking được tinh giản hơn.
Qua một năm phục hồi, chúng tôi nhận thấy các cơ sở nào chủ động thích ứng với công nghệ và cách vận hành mới.
Đã giữ được mức chi phí này luôn tối ưu.
Do đó, thời gian tới, sự kỳ vọng của thị trường sẽ đạt mức tăng trưởng tốt khi doanh thu từ booking dịp hè tăng lên.
Đà phát triển của thị trường lưu trú thành phố Hồ Chí Minh phân khúc từ 1 đến 3 sao luôn gắn chặt với sự phát triển của du lịch.
Cao điểm du lịch hè đã tới, Sở Du lịch thành phố cùng nhiều đơn vị triển khai loạt chương trình để thu hút khách tại các tỉnh thành cũng như khách quốc tế.
Điển hình như Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh hay liên tục các lễ hội ẩm thực quốc tế đã công bố triển khai trong 3 tháng hè.
Chương trình kích cầu không thể không kể đến các hãng bay mở mới nhiều đường bay để tạo thuận lợi cho du khách.
Như Vietjet mở các đường bay trực tiếp giữa thành phố Hồ Chí Minh và ba thành phố của Úc.
Bamboo Airways cũng tăng cường thêm nhiều đường bay đến các điểm du lịch châu Á.
Nỗ lực chung hướng đến thu hút khách đến Booking, làm sôi động thị trường lưu trú thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay khi các chính sách thị thực cởi mở từ tháng 3 vừa qua, thì chúng tôi ghi nhận sự quan tâm của khách châu Á đến với Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đặc biệt ở thành phố Hồ Chí Minh thì các dịch vụ giải trí, các điểm tham quan đa dạng nên sự thu hút để khám phá trong dịp hè này đang rất khả quan.
Chúng tôi kỳ vọng với dịch vụ lưu trú tốt và các hoạt động quảng bá hấp dẫn thì đà phục hồi cho thị trường sẽ đạt như mong đợi.
Theo đánh giá của Savills Việt Nam, hoạt động kinh doanh phòng tại những thành phố lớn ghi nhận sự cải thiện tốt hơn.
Công suất phòng của các khách sạn tại tp hcm đang dần khôi phục về mức trước đại dịch.
Sự phục hồi của nhóm khách sạn vừa và nhỏ tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh đang là yêu cầu cấp bách.
Làm đa dạng các sản phẩm lưu trú cân bằng giá, góp phần gia tăng trải nghiệm lưu trú khi lượng khách quốc tế được dự báo sẽ đến nhiều hơn trong nửa cuối năm.